Camera nơi bị can sinh sống. Các clip này là chứng cứ hết sức quan trọng, ghi nhận mô tả hành vi vi phạm của bị can và đối tượng liên quan nếu có.
Có các đoạn clip này, việc đấu tranh với bị can nhằm làm sáng tỏ bản chất sự việc sẽ diễn ra và nhanh chóng hơn.
Qua đó xác định chính xác tội danh mà bị can này phải chịu trách nhiệm.
Đối với Nguyễn Kim Trung Thái vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh bắt khẩn cấp.
Theo thông tin từ báo chí cho thấy, người này có mặt tại thời điểm bị can Quỳnh Trang cố ý gây thương tích cho nạn nhân.
Nếu người cha này có mặt, chứng kiến toàn bộ sự việc nhưng không có hành vi ngăn chặn thì dấu hiệu đồng phạm đã khá rõ ràng.
Bị can Quỳnh Trang bị kết tội nào thì bị can Thái sẽ đồng phạm với tội danh đó.
Theo tôi, có thể đây chính là căn cứ để cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh quyết định bắt khẩn cấp người này.
Như vậy, các đoạn video là căn cứ quan trọng cùng với kết luận giám định pháp y để cơ quan tố tụng quyết định thay đổi tội danh.
Và xác định vai trò của người cha trong vụ cháu bị tử vong do.
Thậm chí là khi bảo vệ ý kiến vì nhận được nhiều phản ánh từ hàng xóm xung quanh về tiếng khóc, la hét, thì người cha trả lời tỉnh queo, đây là chuyện riêng của gia đình.
Hậu quả là giờ nó đã không là câu chuyện riêng của nhà anh ta nữa, khi con của anh ta đã phải trả giá bằng mạng sống vì câu trả lời vô tâm và dửng dưng như thế của một người cha.
Mặc dù mẹ kế đã khai nhận tội là người trực tiếp gây ra hậu quả thương tâm, nhưng vai trò người cha trong câu chuyện này vô cùng quan trọng.
Và để đến khi cơ quan chức năng vào cuộc điều tra.
Dữ liệu camera được khôi phục thì rõ ràng sự vô cảm của người cha tàn nhẫn cũng là một yếu tố lớn dẫn đến sự ra đi đầy oan ức của chính con anh ta.
Có lẽ ở ngoài kia vẫn có nhiều câu chuyện đau lòng xảy ra như thế.
Mẹ kế giết con riêng của người tình, cha dượng giở trò đồi bại với con của vợ, thậm chí sát hại con riêng.
Còn bao nhiêu đứa trẻ khuyết thiếu cha mẹ khác đang phải chịu những tổn thương cả về thể xác và tinh thần nặng nề như thế.
Vì vậy nhiều người đổ tội cho đó là cái giá phải trả của ly hôn.
Nhưng nhìn lại cũng sẽ thấy có bao nhiêu trường hợp cha mẹ ly hôn nhưng đứa trẻ vẫn sống đủ đầy hạnh phúc.
Vẫn có đủ tình yêu của cả cha và mẹ để chúng không cảm thấy mình thiệt thòi.
Thật đáng buồn là trong vụ việc chúng ta đang nói đến, bé VA đã không có được tình thương của chính bố ruột của mình.
Càng có thêm thông tin về vụ án, người ta càng phẫn nộ trước những hành vi phi nhân tính và tàn độc của cặp đôi bố ruột và người tình.
Nhưng dư luận có phần giận dữ hay phẫn nộ bao nhiêu.
Có lẽ cũng không thể bằng nỗi đau đớn và day dứt của người mẹ trong thời điểm hiện tại.
Hy vọng rằng pháp luật sẽ thật công tâm, bản án dành cho những kẻ có tội sẽ thật thích đáng.
Hãy đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi những tin tức tiếp theo về vụ việc trên kênh Sức khỏe đời sống.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.